Theo thống kê của Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình thì trong 5 năm trở lại đây.
Tại các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa, tình trạng tảo hôn có chiều hướng gia tăng.
Tỉnh Bắc Kạn có gần 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Câu chuyện về những ông bố bà mẹ tuổi chớm đôi mươi nhưng đã có tới 3 đến 4 người con.
Sống trong cảnh kiếm bát cơm qua ngày khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Tình trạng này phổ biến ở các địa phương có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Và phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Hôm nay, gia đình bà Thảo Thị Chứ đang chuẩn bị dựng rạp đồ cưới cho cô cháu gái sắp đi lấy chồng.
Thảo Thị Sủa năm nay mới 14 tuổi, cái tuổi đang cắp sách đến trường nay đã phải gánh trên mình trọng trách của người vợ.
chồng của sủa cũng mới bước sang tuổi mười năm
thảo thị sủa năm nay mới mười bốn tuổi cái tuổi đang cắp sách đến trường này đã phải gánh trên mình trọng trách của người vợ
Chỉ tính trong năm 2017 và 2018, toàn xã Xuân Lạc, một trong những xã có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống của huyện Chợ Đồn.
Trong đó có 15 trường hợp tảo hôn.
Do trình độ dân trí còn thấp, không ít bố mẹ còn có suy nghĩ phải cho con cái lấy vợ lấy chồng sớm để có lao động làm việc.
Gần đây một số thanh thiếu niên tự tìm hiểu nhau, đòi cưới sớm, cha mẹ không thể ngăn cấm nổi.
Đối với xã Xuân Lạc ấy, thì về cái tình trạng tảo hôn thì vẫn còn xảy ra.